Tại thủ đô Paris của Pháp, Hội Hương sắc Việt Nam châu Âu đã long trọng làm lễ ra mắt cộng đồng với mục tiêu quảng bá văn hóa Việt Nam tại Pháp và châu Âu, trình diễn nghệ thuật, ẩm thực ba miền, quảng bá du lịch, đào tạo và cùng phối hợp với các hội đoàn người Việt khác tổ chức các hoạt động từ thiện, các dự án phát triển tại Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai mạc, ông Alain Vũ Đức Hoàng My, Chủ tịch Hội Hương sắc Việt Nam châu Âu cho biết, trong gần một năm qua, hội không chỉ tham gia các chương trình hoạt động quảng bá văn hóa, ẩm thực, du lịch Việt Nam đến với cộng đồng người Việt Nam tại Pháp, mà còn cả các nước châu Âu như Đức, Anh, Bỉ, Cộng hòa Séc.
Thì hôm nay chúng tôi rất là tự hào và vinh dự là được đông đảo bạn bè, các hội đoàn, cộng đồng đang công tác và làm việc trên đất Pháp.
Đại diện của Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp, đại diện của Hội người Việt Nam tại Pháp và đại diện của Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp và một số bạn bè trong các hội đoàn đến tham dự cái buổi ra mắt của Hương sắc Việt Nam của chúng tôi hôm nay.
Thay mặt Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp, ông Đỗ Đức Thành đã chúc mừng và đánh giá cao việc thành lập Hội Hương sắc Việt Nam châu Âu với tôn chỉ mục đích đề ra nhằm quảng bá văn hóa, hình ảnh đất nước và con người Việt Nam không chỉ ở Pháp mà ở cả châu Âu.